trong khoảng bảy năm hoạt động nhà máy rác thải này liên tục thua lỗ khoảng một trăm ba mươi ba tỷ đồng

Tỷ đồng. Tháng 4 năm 2019, công ty Công Lý có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau xin hỗ trợ xử lý tình trạng thai nhi tại nhà máy xử lý rác. Theo công ty trình bày, do tình trạng thai nhi bị bỏ theo lượng rác thải hàng ngày tập kết về nhà máy lớn.
Tính từ khi đi vào hoạt động đến nay, đã phát hiện hơn 300 thai nhi, nhà máy đã phải thực hiện chôn cất trên trong khuôn viên.
Tuy nhiên, sau đó, quỹ đất này không còn chỗ chôn cất.
Mà hỏa thiêu thì đơn vị không có kinh phí.
Trước thực tế này, công ty trình Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét hỗ trợ chi phí chôn cất cho thai nhi.
Đồng thời kiểm tra, kiểm soát rác từ đầu nguồn để giảm thiểu việc thai nhi theo xe rác vào nhà máy.
Từ yêu cầu của công ty Công lý về việc phát hiện nhiều thai lẫn trong rác thải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu cơ quan công an vào cuộc làm rõ.
Tuy nhiên, kết quả xác định chỉ khai quật được 9 hũ sành chứa một số mẫu vật bên trong mà doanh nghiệp cho là họ đã an táng.
Làm việc với đoàn công tác, công ty Công lý cung cấp 83 phiếu chi tiền mua đồ tẩm liệm.
Từ 12 tháng 8 năm 2013 đến 25 tháng 2 năm 2019 với số tiền trên 16 triệu đồng.
Như vậy, bình quân mỗi lần trôn cất, doanh nghiệp chỉ tốn gần 193.000 đồng.
Đầu tháng 8 năm 2019, Công an tỉnh Cà Mau xác định công nhân nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Phát hiện bào thai lẫn trong rác thu gom về đây là có thật.
Tuy nhiên, chưa có căn cứ đánh giá chính xác về số lượng.
Thời gian xảy ra và nguồn gốc của thai.
Đối với 9 hũ sành được khai quật lên trong khuôn viên nhà máy.
Kết quả điều tra giám định của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an xác định mẫu vật là xương người.
Tuổi xương ở giai đoạn bào thai.
Trong lúc vụ việc này chưa xử lý rứt điểm.
Thì lãnh đạo công ty Công Lý bị bắt vì liên quan đến nhiều hạng mục của dự án xây dựng nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Căn cứ vào loạt sai phạm trên, tháng 8 năm 2019.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an có quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Đồng thời, khởi tố bị can đối với Tô Công Lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Đến ngày 19 tháng 3 năm 2020.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an có quyết định khởi tố bị can đối với Tô Hoài Dân.
Nguyễn Bá Đam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến tháng 4 năm 2021.
Cơ quan này có quyết định tạm đình chỉ điều tra đối với vụ án.
Sau đó, đến tháng 10 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an lại có quyết định phục hồi điều tra đối với vụ án trên.
Theo giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh do Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Cà Mau cấp.
Đăng ký thay đổi lần thứ 18 ngày 23 tháng 9 năm 2013.
Thì công ty Công lý có vốn điều lệ 700 tỷ đồng.
thành lập từ ngày mười tháng mười một năm hai nghìn
Ngành nghề kinh doanh chính của công ty Công Lý là xây.

Cụ thể, công ty này chuyên xây dựng dân dụng, xây dựng công trình giao thông, thủy lợi.
Thi công các công trình nạo vét kênh mương.
Làm bờ bao phục vụ cho nuôi trồng thủy sản và sản xuất nông nghiệp.
Được biết, ngoài đầu tư nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Công ty Công lý còn đầu tư nhiều dự án lớn khác như.
Dự án điện gió Bạc Liêu, dự án khu du lịch Khai Long Cà Mau.
Thời điểm bị bắt, vị thiếu gia điện gió Tô Công Lý này là phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn xây dựng thương mại du lịch Công Lý, chủ đầu tư nhà máy điện gió Bạc Liêu.
Chủ đầu tư dự án nhà máy xử lý rác thành phố Cà Mau.
Được nhắc đến với danh xưng thiếu gia Cà Mau.
Tô Công Lý là tay chơi khét tiếng ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thời điểm đó, Lý sở hữu khối tài sản lớn, di chuyển bằng các loại xe đắt tiền.
Biển số đẹp và mặc toàn hàng hiệu khi còn rất trẻ. Trên mạng xã hội, vị thiếu gia thường.
Chia sẻ những bức ảnh đi xe sang, điện thoại xịn và khoe nhiều tiền USD.
Một số bạn bè của Tô Công Lý cho biết, thiếu gia này luôn hào phóng trong các cuộc chơi.
Hay uống rượu tây, thường bo tiền cho các cô đào đẹp hát hay.
Thời Hoàng Kim, cặp cha con Tô Hoài Dân và Tô Công Lý luôn xuất hiện trên đường.
Bằng những chiếc ô tô siêu sang gắn biển số ngoại giao.
Bị dư luận phản ứng gay gắt, thế nên đã bị cơ quan chức năng thu hồi lại các biển số này.
Đặc biệt vào năm 2017, công ty Công lý từng gây xôn xao.
Khi cùng lúc tặng hai chiếc xe Lexus trị giá hơn 6 tỷ đồng cho tỉnh ủy Cà Mau.
Để phục vụ cho công tác chỉ đạo, kiểm tra, phòng chống khắc phục sự cố đê kè, hạn hán.
Tuy nhiên, sau đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh này đã trả cả hai xe cho công ty Công Lý.
Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ và hơn 300.000 bút lục.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Để truy tố 254 bị can trong vụ án.
Đáng chú ý, trong số các bị can, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là ông Đặng Việt Hà.
Tuổi, quê Hà Nam, được xác định là đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới.
và các trung tâm đăng kiểm ngay tại phòng làm việc.
Như đã thông tin, mới đây, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố 254 bị can với 11 nhóm tội danh do sai phạm liên quan đến đăng kiểm.
Cụ thể, các bị can bị đề nghị truy tố trong các tội.
Danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác, sản xuất.
Mua bán trao đổi hoặc tặng cho phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham ô tài sản.
Vụ việc được phát hiện vào năm 2022 tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các tri cục đăng kiểm, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tp hcm và các tỉnh.
Thành phố khác trên cả nước.
Kết luận điều tra cũng chỉ ra các sai phạm, tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm được tổ chức xuyên suốt.
Có tổ chức từ lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam và lãnh đạo phòng kiểm định xe cơ giới.
Phòng tàu sông đến giám đốc, phó giám đốc đăng kiểm viên các trung tâm.
Tri cục đăng kiểm xe trên địa bàn tp hcm và nhiều tỉnh, thành phố khác trong cả nước.
Đối tượng môi giới và chủ phương tiện.
Trong đó, các bị can nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, đưa ra nhiều chủ trương trái quy định để nhận hối lộ.
Và chia tiền hối lộ từ các đơn vị trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các tri cục, trung tâm đăng kiểm và doanh nghiệp tư nhân nhiều địa phương trên địa bàn cả nước.
Với số tiền đặc biệt lớn.
Sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư, mua sắm, nhân sự đăng kiểm viên.
Theo đó, hai bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, quê Nam Định.
Và Đặng Việt Hà, 52 tuổi, quê Hà Nam, được xác định đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới.
Và các trung tâm đăng kiểm số tiền lớn.
Kết luận điều tra thể hiện trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình và ông Hà là người đứng đầu, chịu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động.
Của Cục Đăng kiểm theo sự phân công của Bộ Giao thông Vận tải.
Được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, cả hai lại không thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm.
Tri cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm tiêu cực, ông Hình không những không chấn chỉnh, xử lý.
Mà còn vụ lợi cá nhân, nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm.
Và bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Bỏ qua các sai phạm trong quá trình kiểm định phương tiện, nhận tiền hối lộ.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế, với tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 USD.
Ngoài ra, ông Huỳnh bị cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công tác.
Làm trái quy định, đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Làm giảm hiệu lực công tác quản lý nhà nước liên quan hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Còn ông Hà không chấn chỉnh, xử lý khi phát hiện sai phạm, tiêu cực mà vì vụ lợi cá nhân.
Đã tiếp tục đưa ra các chủ trương, chỉ đạo trái pháp luật theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình.
Đối với số tiền tiêu cực, hối lộ mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Tổng số tiền nhận hối lộ ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là hơn 40 tỷ đồng.
Cụ thể, thời điểm đó, nhằm tăng thêm thu nhập cho nhân viên và có kinh phí để ngoại giao.
Trung chi cho lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, ông Trần Văn Chủ.
Với vai trò là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003 V đã có chủ trương nhận tiền hối lộ.
Để bỏ qua lỗi của các phương tiện khi đến kiểm định.
Số tiền nhận hối lộ được, ông chủ đưa nhiều lần cho ông Trần Kỳ Hình với tổng số tiền là 80 triệu đồng.
Đặc biệt, năm 2021, ông Đặng Việt Hà được bổ nhiệm làm Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Giám đốc trung tâm 5015G đã biếu 100 triệu đồng chúc mừng lên tân cục trưởng.
Theo đó, ngày 31 tháng 7 năm 2021, ông Hình về hưu, khi ông Đặng Việt Hà lên giữ chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Thì tháng 12 năm 2021, ông Nguyễn Trọng Vĩnh, giám đốc trung tâm 5015G.
đã ra gặp ông Hà đưa hối lộ số tiền 100 triệu đồng chúc mừng lên chức cục trưởng.
Và thỏa thuận số tiền hối lộ mỗi tháng là 20 triệu đồng.
Cứ như vậy, từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Chủ phải đóng hụi cho Đặng Việt Hà mỗi tháng 30 triệu đồng.
Tổng số tiền chủ đã chia cho Hà là 180 triệu đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Đình Quân, giám đốc trung tâm 5005V.
Là người đưa ra chủ trương để nhận hối lộ và thực hiện ăn chia thu lợi bất chính.
Với tổng số tiền là 37,9 tỷ đồng.
Trong đó, Quân được chia 3 tỷ đồng từ năm 2015 đến tháng 5 năm 2022.
Số tiền này, Quân đưa hối lộ hàng tháng cho Trần Kỳ Hình là 1,4 tỷ đồng.
Khi Đặng Việt Hà lên làm cục trưởng.
Thì số tiền đưa hối lộ hàng tháng cho ông Hà vẫn giống như ông Hình.
Ngoài ra, một số trung tâm đăng kiểm khác cũng đóng hụi cho hai cựu cục trưởng này.
Từ 30 đến 50 triệu đồng mỗi tháng để hoạt động yên ổn.
Cơ quan điều tra xác định có 14 trung tâm đăng kiểm.
Cùng 11 trung tâm ở tp hcm.
Ba trung tâm còn lại ở các tỉnh Long An, Bến Tre và Sóc Trăng.
Để xảy ra hàng loạt sai phạm.
Theo kết luận điều tra, năm 2018.
Danh Thanh Tiền, Nguyễn Trọng Vĩnh và Đoàn Hải Linh góp vốn.
Để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Hải Trúc.
với mục đích thành lập trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Giữa tháng 1 năm 2019, Tiền mang hồ sơ đến Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Gặp ông Trần Kỳ Hình khi ấy là cục trưởng.
Đưa hối lộ 10 triệu đồng để xin cấp mã số đăng kiểm.
Ông Hình đã ký giấy cấp cho tiền mã số trung tâm là 5015G.
Sau đó, Tiền tiến hành lắp đặt hoàn thiện trang thiết bị phục vụ đăng kiểm.
Tiếp đó, Tiền gửi văn bản ra cục đăng kiểm.
Đề nghị cử đoàn vào kiểm tra đánh giá lần đầu.
Để trung tâm đăng kiểm 5015G đi vào hoạt động.
Tuy nhiên, sau thời gian dài, nhưng Cục Đăng kiểm không cử đoàn kiểm tra vào.
Sau đó, Vĩnh đích thân tới cục đăng kiểm để gặp ông Hình.
Lúc này, ông Hình cho biết không đồng ý để tiền làm tại trung tâm 5015G.
Nhưng không nêu rõ lý do.
Khi Vĩnh về thông báo, họp bàn thì Tiền chủ động bán lại toàn bộ cổ phần cho ông Trần Văn Thương.
Với số tiền là 365 triệu đồng.
Ông Thương được các cổ đông bầu làm chủ tịch hội đồng quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Hải Trúc.
Có một số người cũng tham gia góp vốn vào công ty này nhưng nhờ người khác đứng tên.
Tháng 5 năm 2019, ông Vĩnh thống nhất với ông Thương cùng đi ra Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để gặp ông Hình tại phòng làm việc.
Đưa hối lộ 2.000 USD để cục trưởng cử đoàn kiểm tra và đánh giá.
Cho trung tâm đăng kiểm được hoạt động.
Ngày 18 tháng 6 năm 2019, ông Hình duyệt kế hoạch đoàn kiểm tra đánh giá do Trần Anh Quân.
Quyền Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới của Cục Đăng kiểm làm trưởng đoàn kiểm tra.
Vào kiểm tra đánh giá.
Sau khi kiểm tra đạt, ông Hình ký giấy cấp chứng nhận đủ điều kiện.
Cho trung tâm đăng kiểm 5015G đưa vào hoạt động.
Trung tâm này bắt đầu hoạt động từ ngày 22 tháng 6 năm 2019.
Theo lời khai của bị can Vĩnh, từ tháng 10 năm 2019.
Khi trung tâm 50 15 G có lãi.
Thì chia cho các cổ đông 10 triệu đồng trên người mỗi tháng.
Các cổ đông không biết Vĩnh đưa ra chủ trương nhận tiền bỏ qua lỗi.
Trong quá trình đăng kiểm và thu lợi bất chính.
Để trung tâm hoạt động không bị kiểm tra.
Hoặc khi có đoàn thanh tra sẽ được báo trước và bỏ qua những lỗi sai phạm.
Vĩnh đã đưa hối lộ trực tiếp cho ông Trần Kỳ Hình 15 triệu đồng mỗi tháng.
Đến năm 2020, mức trung chi hàng tháng tăng lên 20 triệu đồng một tháng.
Tổng cộng Vĩnh đưa cho ông Hình 90 triệu đồng và 2.000 USD.
cuối tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
Khi ông Đặng Việt Hà lên chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thay ông Trần Kỳ Hình.
Vĩnh đưa ra hối lộ là 100 triệu đồng chúc mừng lên chức.
Và thỏa thuận với ông Hà về số tiền trung chi hàng tháng là 20 triệu đồng.
Tổng cộng, Vĩnh đã đưa cho ông Hà là 140 triệu đồng.
Như vậy, trong số 254 bị can.
Ông Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Đặng Việt Hà, 52 tuổi, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Ông Nguyễn Vũ Hải, 55 tuổi, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 12 năm 2022.
Bị đề nghị truy tố tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng với đó, cơ quan điều tra đã thu hồi, tạm giữ.
Và các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng.
Và 118.800 USD cùng nhiều tài sản khác có liên quan.